Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hải Phòng thông báo.
Hoạt động trở lại các tuyến phà sau 15 giờ chiều nay.
Các tuyến vận tải đường thủy nội địa và các hoạt động vui du lịch, vui chơi giải trí.
Tại các khu vực biển đảo, ven sông trên địa bàn Hải Phòng sẽ trở lại bình thường.
Từ sau 7 giờ ngày năm tháng 7.
Theo đó, bão số 2 đã đi sâu vào đất liền và suy yếu thành vùng áp thấp.
Tuy nhiên, hoàn lưu bão còn tiếp tục hoạt động ở vùng ven biển Hải Phòng.
Để bảo đảm an toàn, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố thông báo.
Chủ các phương tiện vận tải đường thủy nội địa căn cứ tình hình thực tế và năng lực của phương tiện.
Để quyết định thời gian tổ chức hoạt động bảo đảm an toàn.
Cụ thể, tuyến phà Gót Cái Viềng và các tuyến phà đò vượt sông hoạt động trở lại.
Từ sau 15 h ngày bốn tháng 7.
Các tuyến vận tải hành khách đường thủy nội địa, các hoạt động du lịch, vui chơi giải trí.
Tại các khu vực biển đảo, ven sông trở lại bình thường từ sau 7 giờ ngày năm tháng 7.